Thưa quý vị, bản tin vào sáng ngày hôm nay 26 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết là có thêm 15 ca mắc COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đăng ký bổ sung mã bệnh nhân 563 ca bệnh.
Tổng số ca mắc COVID-19 của Việt Nam cho đến nay là 15.115 ca.
Ca mắc mới gồm 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Khánh Hòa, 13 ca ghi nhận trong nước.
Tại Bắc Giang là 5 ca, Tây Ninh 5 ca, Long An 2 ca, Thái Bình 1 ca.
Trong đó 5 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.